Sáng nay ngày 9 tháng 6, trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật và Du lịch Sài Gòn.
Đã ban hành quyết định miễn nhiệm chức vụ phó hiệu trưởng đối với nghệ sĩ ưu tú Đức Hải.
Động thái này được thực hiện trong lúc ồn ào về phát ngôn phản cảm.
Cũng như là sự mâu thuẫn trong những lý giải của nghệ sĩ Đức Hải về vụ việc.
Trong ngày 2 tháng 6, trang mạng xã hội cá nhân của nghệ sĩ ưu tú Đức Hải.
Có một bài viết có dùng nhiều từ ngữ phản cảm, có tính chất công kích một cá nhân khác.
Trong phần bình luận, chủ tài khoản này tiếp tục tranh luận về đối tượng được nhắc đến trong bài viết của mình.
Ban đầu nghệ sĩ Đức Hải lý giải do tài khoản bị hacker chiếm đoạt.
Nên đã liên hệ cục An ninh mạng để giải quyết.
Sau đó anh lại tiết lộ có nhiều tin nhắn mang tính chất tống tiền, yêu cầu chuyển khoản để trả lại tài khoản.
Gần đây nhất, một bài viết của Đức Hải công bố những câu từ không chuẩn mực.
Là do một người con nuôi viết ra, không phải do hacker thực hiện.
Phía trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật và Du lịch Sài Gòn cho biết.
Đã liên tục nhận được phản ánh từ khán giả ngay từ ngày phát sinh sự việc.
Yêu cầu xem xét chức vụ của nghệ sĩ ưu tú Đức Hải.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp, để tránh ảnh hưởng hình ảnh của nhà trường.
Ban giám hiệu quyết định miễn nhiệm chức vụ phó hiệu trưởng đối với nghệ sĩ Đức Hải.
có hiệu lực từ hôm nay ngày chín tháng sáu